Thưa quý vị và các bạn, hôm nay thời tiết trên cả ba miền của đất nước trong ngày giải phóng miền Nam đã diễn ra khá là dễ chịu.
Với các tỉnh miền Bắc, trong đêm nay, thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa.
Riêng khu vực các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên và cả Sơn La còn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió mực 5.000 m nên còn có mưa rải rác, nên nhiệt đêm tiếp tục tăng nhẹ.
Ở khu vực Trung Du và vùng núi, nhiệt độ tăng lên mức từ 20 đến 22 độ, còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ là trên 23 độ.
Sang ngày mai, vùng thấp nóng vẫn hoạt động cầm chừng, miền Bắc vẫn tiếp tục duy trì trạng thái nắng gián đoạn và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ dao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Với miền Trung, hôm nay nhiệt độ chưa quá cao, nhưng sang ngày mai, Trung Bộ sẽ chịu tác động mạnh mẽ hơn của vùng áp thấp phía Tây.
Trong khi gió đông nam yếu hẳn đi nên Trung Bộ sẽ có nắng từ sớm.
Đặc biệt là vùng núi phía Tây, khu vực từ Nam Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao từ 35 cho đến 37 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, nhiệt cao.
Khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Riêng các điểm như Lắc và Mơ Đrắc của Đắk Lắk xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao 36 độ.
Cát Tiên của Lâm Đồng nhiệt độ còn lên tới xấp xỉ 37 độ.
Độ cũng là mức nhiệt ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ trong ngày đầu tiên của tháng 5.
Còn với các tỉnh miền Tây, mức nhiệt sẽ giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Với mức nhiệt như vậy thì Nam Bộ tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trên biển, hầu khắp các khu vực đều duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Ở huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển dần sang hướng đông, cường độ giảm còn ở mức cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió vẫn duy trì hướng đông bắc, cường độ vào khoảng cấp 4 đến cấp 5.
Tuy nhiên, ở đây vẫn có mưa rào và dông diện rải rác khiến tầm nhìn xa giảm.
Trong cơn rông tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.